Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phát động phong trào thi đua yêu nước năm 2017 của thành phố.
Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2017, phong trào thi đua yêu nước của thành phố Hồ Chí Minh hướng tới những nhiệm vụ trọng tâm là.
Phải khắc phục được những hạn chế tồn tại của năm 2016 như phát triển sâu rộng nhưng chưa toàn diện.
Đồng đều, nhiều nơi còn mang tính hình thức, chưa gắn kết với nhiệm vụ chính trị, tính lan tỏa chưa cao.
Phong trào thi đua cần tập trung vào việc động viên toàn hệ thống chính trị, lực lượng vũ trang.
Nhân dân và doanh nghiệp, nỗ lực phấn đấu thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, phát huy sức mạnh toàn dân và đổi mới cả về nội dung lẫn hình thức tổ chức.
Phong trào phải đi vào thực chất, thiết thực, có mục tiêu cụ thể gắn với mục tiêu đổi mới nhanh.
Hiệu quả cao và phát triển mạnh của thành phố, đặc biệt quan tâm đến đội ngũ công nhân.
Trí thức nông dân, động viên khen thưởng kịp thời, bồi dưỡng nhân rộng điển hình thi đua để tạo.
Động lực lan tỏa rộng khắp trong các tầng lớp nhân dân. Nhân dịp này, thành phố đã tuyên dương 96 tập thể.
Và 91 cá nhân điển hình tiên tiến có nhiều đề tài sáng kiến giải pháp hữu ích.
Có sức lan tỏa trong thực tiễn, đóng góp vào sự phát triển chung của thành phố.